Thưa quý vị, như tin đã đưa, nhận lời mời của Bộ Công an Trung Quốc, trong các ngày từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9 năm nay.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã thăm chính thức Trung Quốc và đồng chủ trì hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước.
Cùng tham dự các hoạt động với đồng chí Bộ trưởng có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an, các đồng chí giám đốc công an một số tỉnh thành.
Và sau đây là tổng hợp của Trí Trung, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đi theo đoàn công tác.
Tại các cuộc tiếp, các đồng chí lãnh đạo các cấp Trung Quốc nhiệt liệt chào mừng và hoan nghênh chuyến thăm của Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, đánh giá cao sự phát triển quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Trên tinh thần quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện theo phương châm 16 chữ.
Láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện, ổn định lâu dài, hướng tới tương lai và tinh thần bốn tốt: láng giềng tốt, bạn bè tốt, đồng chí tốt, đối tác tốt.
Đánh giá cao kết quả hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Trung Quốc với Bộ Công an Việt Nam trong thời gian qua.
Bày tỏ mong muốn thời gian tới, hai bên tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực mà hai bên có tiềm năng và thế mạnh.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, nhằm thực hiện nhận thức chung giữa lãnh đạo cao nhất của hai đảng.
Đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Trung Quốc.
Góp phần đưa quan hệ hai đảng, hai nước tiếp tục phát triển lên tầm cao mới.
Tại các cuộc hội đàm, gặp gỡ, tiếp xúc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, dưới sự định hướng của hai nhà lãnh đạo cao nhất của hai đảng.
Đặc biệt là kết quả chuyến thăm Trung Quốc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ngay sau Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Quan hệ hai đảng hai nước đã có những tiến triển và đạt nhiều thành quả tích cực, đem lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Hợp tác an ninh, thực thi pháp luật giữa hai nước đã được triển khai trên tất cả các lĩnh vực.
Từ hoạt động tiếp xúc cấp cao song phương, đa phương, phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Bảo hộ công dân, đào tạo cán bộ, viện trợ trang thiết bị chuyên dụng, vật tư y tế chống dịch COVID-19.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống và hết sức gắn bó giữa hai nước, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Thời gian tới cần tiếp tục có các biện pháp cụ thể, nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có và thiết lập mở rộng các cơ chế hợp tác mới.
Tăng cường hợp tác an ninh đa phương trong các cơ chế hợp tác đa phương, cùng nhau duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia, hỗ trợ Bộ Công an đào tạo cán bộ, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Đồng chủ trì hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng nhất trí cho rằng.
Ngoài các nội dung hai bên đã thống nhất, cần quán triệt triển khai nghiêm túc nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao nhất hai đảng, hai nước đến tất cả công an các đơn vị địa phương mỗi nước.
Tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác an ninh và thực thi pháp luật, cũng như các hiệp định thỏa thuận hai bên đã ký kết, tăng cường phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm xuyên quốc gia.
Hàng năm tiếp tục triển khai các cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép, chống tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet và tội phạm đánh bạc trực tuyến xuyên quốc gia.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, ngăn chặn các hoạt động đưa người qua biên giới trái phép, phối hợp tuần tra kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Hai bên tăng cường chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trên các lĩnh vực quản lý dân cư, quản lý xã hội trên nền tảng số, triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng đã ký biên bản hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Và bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác phòng chống tội phạm đánh bạc xuyên quốc gia giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng cũng đã trao tặng Bộ trưởng Tô Lâm kỷ niệm chương Trường Thành Vàng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội kiến với Tư lệnh Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc Vương Xuân Ninh.
Hội kiến với Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh. Hội kiến với đồng chí Viên Gia Quân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Thăm khu di tích nhà kỷ niệm cách mạng Hồng Nham tại thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Thăm trung tâm chỉ huy giao thông thành phố Trùng Khánh, thăm bảo tàng quy hoạch thành phố và đồn cảnh sát Đại Dương Câu thuộc cảnh sát quận Du Trung, công an thành phố Trùng Khánh.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Thưa quý vị, vào tối qua, Cụm thi đua số 6 Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tổ chức chương trình hội diễn nghệ thuật quần chúng.
Chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Với chủ đề Cảnh sát cơ động.
Một niềm tin sắt son. Nội dung chính của hội diễn tập trung vào ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu.
Ca ngợi những chiến công, thành tích xuất sắc của lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Cũng như ca ngợi tình yêu quê hương đất nước và phản ánh bản sắc văn hóa đặc sắc của các vùng miền nơi đơn vị đóng quân.
Hội diễn là đợt sinh hoạt chính trị tư tưởng sâu rộng, đợt thi đua sôi nổi, là sân chơi bổ ích.
Góp phần xây dựng môi trường văn hóa, đời sống tinh thần lành mạnh của cán bộ chiến sĩ trong các đơn vị.
Xây dựng hình tượng tốt đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân, xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Và cổ vũ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Kết thúc hội diễn, ban tổ chức đã trao 14 giải A và 11 giải B cho các tiết mục xuất sắc.
Thưa quý vị, đối với nhiều người, cuối tuần là thời điểm để có thể nghỉ ngơi ở bên gia đình hoặc dành thời gian cho riêng bản thân.
Tuy nhiên, đối với các cán bộ chiến sĩ công an, đặc biệt là cán bộ công an xã, cuối tuần là thời điểm tăng ca, trực thêm giờ để giải quyết những công việc còn tồn đọng.
Hiểu được đặc thù đơn vị công an xã có số lượng cán bộ chiến sĩ còn ít, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phát động phong trào ngày cuối tuần làm công an xã và thu được nhiều kết quả tích cực. Xã.
Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà là một địa bàn rộng, dân cư đông đúc của tỉnh Hà Tĩnh.
Trong đợt cao điểm kích hoạt định danh điện tử vừa qua, 9 cán bộ chiến sĩ công an không thể đảm nhiệm được hết khối lượng công việc, nhờ được tăng cường thêm 2 cán bộ chiến sĩ vào ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
Sau hơn 5 tuần, Công an xã Tân Lâm Hương đã hoàn thành được chỉ tiêu kích hoạt định danh điện tử cho hơn 9.800 tài khoản, đạt 105% chỉ tiêu được giao. Trước mắt là tăng cường việc hỗ trợ cho cán bộ lực lượng công an xã thực hiện về công tác chuyên môn và tham gia các cái hoạt động.
trong đợt cao điểm kích hoạt định danh điện tử chín cán bộ chiến sĩ công an không thể đảm nhiệm được hết khối lượng công việc nhờ được tăng cường thêm hai cán bộ chiến sĩ vào ngày thứ bảy và chủ nhật
Phong trào còn giúp các cán bộ chiến sĩ thấu hiểu và chia sẻ với đồng chí, đồng đội, thêm gần gũi với nhân dân.